Đồng chí Chủ tịch nước, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh đối với công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm an ninh kinh tế thời gian qua và nghiêm túc tiếp thu quán triệt thực hiện có hiệu quả ý kiến chỉ đạo của đồng chí Chủ tịch nước.
Kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân, 17 năm ngày Hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, sáng ngày 19 tháng 8, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã tới đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Tham gia đoàn còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Sáng ngày 16 tháng 8, Bộ Công an chủ trì phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật tổ chức hội thảo khoa học quốc gia.
phát huy sức mạnh toàn dân tộc bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới. Từ kết quả nghiên cứu lý luận và thực tiễn, Bộ trưởng Tô Lâm một lần nữa khẳng định vai trò của nhân dân tham gia xây dựng nền an ninh, thế trận an ninh nhân dân và thế trận lòng dân, đồng thời yêu cầu mỗi cán bộ chiến sĩ cần tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân, nêu cao tinh thần trách nhiệm, giữ vai trò nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Phát biểu tại buổi làm việc.

đây là nhấn mạnh của đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an tổ trưởng tổ công tác triển khai đề án sáu của chính phủ
trưởng ban chỉ đạo đề án sáu của bộ công an tại hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết sáu tháng triển khai đề án sáu theo chức năng của lực lượng công an nhân dân

Tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ, trưởng ban chỉ đạo đề án 06 của Bộ Công an tại hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết 6 tháng triển khai đề án 06 theo chức năng của lực lượng công an nhân dân. Hội nghị được diễn ra vào chiều ngày 17 tháng 8 tại Hà Nội. Thực hiện chủ trương của Đảng và Nhà nước về xóa đói giảm nghèo, bảo đảm an sinh xã hội qua 3 tháng triển khai thực hiện.
Đến nay 1.400 căn nhà đã hoàn thành tổng kết bàn giao cho các hộ nghèo, gia đình chính sách, gia đình khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Phát biểu tại lễ tổng kết chương trình, Đại tướng Tô Lâm trân trọng cảm ơn các cơ quan đơn vị doanh nghiệp đã tích cực phối hợp ủng hộ về vật chất tinh thần để hoàn thiện 1.400 căn nhà.
Qua đó góp phần giúp nhân dân yên tâm lao động sản xuất, bám đất bám bản, hạn chế việc di cư tự do, đảm bảo an ninh trật tự, góp phần bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia khu vực miền núi phía Bắc.
Cùng ngày, Đại tướng Tô Lâm và đoàn công tác của Bộ Công an đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tuyên Quang.
Hôm nay, trại tạm giam Công an tỉnh Bắc Kạn phối hợp cùng với Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh tổ chức tuyên truyền các chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước về đào tạo nghề, tư vấn việc làm cho phạm nhân sắp chấp hành xong án phạt tù.
Người chấp hành xong án phạt tù có cơ hội làm công nhân may, sản xuất gỗ, ván ép tại các công ty trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Hoặc làm công nhân tại các mỏ khai thác than lớn trên cả nước với mức lương ổn định từ 12 đến 18 triệu đồng mỗi tháng.
Người trong độ tuổi lao động được đóng bảo hiểm theo quy định và rất nhiều ngành nghề khác phù hợp với trình độ học vấn, khả năng tay nghề của mỗi cá nhân.
Ngoài ra, người chấp hành xong hình phạt tù tham gia đào tạo nghề nghiệp trình độ cao đẳng, trung cấp, sơ cấp dưới 3 tháng sẽ được miễn giảm học phí, hưởng chính sách nội trú.
Trong những trường hợp cụ thể, người chấp hành xong án phạt tù được hỗ trợ vay vốn, hỗ trợ chi phí đào tạo nghề.
Cũng trong buổi tư vấn, Công an tỉnh Bắc Kạn tiến hành thu nhận hồ sơ, thực hiện các thủ tục cấp căn cước công dân đối với 3 phạm nhân được đề nghị đặc xá năm 2000.
Hoạt động này không chỉ là việc thực hiện chính sách của nhà nước trong công tác giáo dục cải tạo người phạm tội, giúp họ trở thành người lương thiện, có ích cho xã hội.
Mà thông qua đó còn giúp họ ý thức được đầy đủ về giá trị của lao động, có được định hướng về nghề nghiệp.
Để khi chấp hành xong án phạt tù có thể tìm kiếm được việc làm, ổn định cuộc sống, hòa nhập được vào với đời sống xã hội.
Với vai trò gương mẫu đi đầu cùng với sự chỉ đạo quyết liệt, tinh thần trách nhiệm cao, kết nối chia sẻ cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư với các ngành trên địa bàn, phân cấp thủ tục hành chính, giúp người dân tiếp cận và thực hiện các thủ tục hành chính trên hệ thống dịch vụ công trực tuyến.
Công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã và đang góp phần vào những thành công bước đầu khi triển khai thực hiện đề án 06 ở cơ sở.
Với mục tiêu tạo điều kiện thuận lợi cho người dân, đặt lợi ích của người dân lên trên hết, trước hết.
Đều đặn hàng ngày, sau khi sắp xếp phòng cho khách xong xuôi, anh Hoàng Tuấn Anh.
Chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ nhà nghỉ.
Cộng đồng ở xã Đông Sang, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La lại vào phần mềm khai báo lưu trú của Bộ Công an trên hệ thống trực tuyến.
Để thông báo thông tin của khách đến nghỉ tại cơ sở của anh.
Chỉ cần vài thao tác trên máy tính là anh có thể hoàn thành việc thông báo lưu trú cho khách hàng mà không mất thời gian công sức đến tận cơ quan công an.
Và đặc biệt, anh không phải trả bất cứ một khoản phí nào khi thực hiện dịch vụ này.
Trước khi mà có cái cổng thông tin dịch vụ công ấy thì cơ sở lưu trú chúng tôi ấy, thì thường là phải ra đến tận công an xã.
Để khai báo từng lượt khách của từng ngày.
Sau đấy thì bên VNPT là đưa ra một cái sản phẩm đấy là cũng khai báo trực tuyến, nhưng đấy là mất phí hàng năm.
từ hai nghìn hai mươi một các cán bộ công an xã đông sang đã phổ biến tuyên truyền và để khai báo lưu trú trên cổng thông tin dịch vụ công quốc gia của bộ công an
sau khi thực hiện
Đã phổ biến tuyên truyền và để khai báo lưu trú trên cái cổng thông tin dịch vụ công quốc gia của Bộ Công an.
sau khi thực hiện các cán bộ công an xã đông sang đã phổ biến tuyên truyền và để khai báo lưu trú trên cổng thông tin dịch vụ công quốc gia của bộ công an
Với chức năng là đơn vị thường trực tổ công tác triển khai đề án 06 của huyện.
Công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã kịp thời tham mưu với cấp ủy, chính quyền địa phương.
Ban hành các kế hoạch, thành lập các tổ công tác triển khai thực hiện các nhiệm vụ của đề án, đảm bảo tiến độ, chất lượng.
Hiện nay, Công an huyện Mộc Châu chúng tôi đang triển khai hai tổ cấp căn cước công dân đến tận các xã bản tiểu khu để cấp căn cước công dân cho những công dân đến độ tuổi.
Cũng như là định danh điện tử cho những công dân đã được cấp căn cước công dân trên địa bàn.
Tính đến nay, toàn huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã thu nhận tổng cộng gần 90.000 hồ sơ.
Cấp căn cước công dân, nhận và trả trên 81.000 thẻ căn cước công dân, thông báo số định danh cá nhân cho 100% công dân chưa được cấp căn cước công dân.
Đặc biệt, việc số hóa và tái sử dụng kết quả số hóa hồ sơ, kết quả giải quyết thủ tục hành chính liên quan đến thông tin giấy tờ cá nhân đã dần được người dân tiếp cận và sử dụng.
Trong đó, dịch vụ thông báo lưu trú trực tuyến đã được thực hiện đạt tỷ lệ 100%.
Tuy nhiên, việc triển khai thực hiện đề án 06 của chính phủ cũng còn nhiều khó khăn vướng mắc cần phải giải quyết.
Có thể nói là giai đoạn ban đầu triển khai thì lực lượng công an huyện cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Cái thứ nhất là địa bàn miền núi, vùng sâu vùng xa, nhân dân thì điều kiện kinh tế còn khó khăn.
Chính vì vậy mà cái thứ hai nữa là nhân dân thì thường là cái thói quen theo thói quen là sử dụng các dịch vụ trực tiếp.
Chính vì vậy là khi mà chuyển sang sử dụng các dịch vụ công thiết yếu này thì nhân dân là cần phải có thời gian.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Cũng như hướng tới là hướng dẫn cho mỗi gia đình có một người biết sử dụng cái dịch vụ công trực tuyến.
Và sử dụng chính cái thiết bị điện thoại thông minh cũng như là máy tính của gia đình để đăng ký các dịch vụ công trực tuyến cho toàn bộ những người thân trong gia đình.
Hướng tới là sau đó chính những công dân đó sẽ tuyên truyền cho chính cho những người thân trong gia đình họ.
Để tất cả mọi người tiến tới là tất cả những người trong gia đình họ có thể sử dụng và sử dụng thành thạo cũng như là tự mình có thể sử dụng cái dịch vụ công trực tuyến để tiến tới phục vụ cái phát triển cái đề án 06 này trên địa bàn toàn huyện.
Dù còn nhiều khó khăn nhưng bằng quyết tâm cao cùng với sự chỉ đạo quyết liệt của cấp ủy, lãnh đạo công an huyện, tinh thần thái độ làm việc nghiêm túc của cán bộ chiến sĩ.
Công an huyện Mộc Châu đã phát huy tốt vai trò tham mưu thường trực trong việc triển khai thực hiện đề án 06 trên địa bàn huyện.
Và đã vận hành thành công 7 trong số 8 dịch vụ công được giao chủ trì, phục vụ thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia, xây dựng chính phủ số, công dân số.
Góp phần nâng cao chất lượng hiệu quả công tác quản lý nhà nước và phát triển kinh tế xã hội của địa phương.